Liên quan đến vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng BIDV số 169 Ngũ Hành Sơn.
Quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng khiến một bảo vệ tử vong.
Vào chiều ngày 22 tháng 11, lực lượng công an đã bắt giữ thành công hai đối tượng chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Hai đối tượng là Nguyễn Mạnh Cường, chú Quảng Nam và Trần Văn Chí, chú Đà Nẵng.
Vào trưa ngày 22 tháng 11, Cường và Trí đã ngụy trang đi vào ngân hàng nói trên.
Dùng hung khí uy hiếp nhân viên lấy tiền.
Sự việc bị ông Trần Minh Thành là bảo vệ ngân hàng phát hiện.
Chống trả quyết liệt nên bị Cường đâm trọng thương và tử vong.
Tại cơ quan công an, Cường và Trí đã thừa nhận quen biết nhau qua mạng xã hội.
Do nợ nần nhiều nên đã rủ nhau đi cướp ngân hàng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Lê Thị Cúc.
Chú tại huyện Duy Xuyên để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt.
Trước đó từ năm 2011, Cúc đã tổ chức cho nhiều người dân trên địa bàn xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên.
Tham gia chơi hụi, đến năm 2021, Cúc nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của những người tham gia.
Đến kỳ hạn, Cúc đã thu tiền hụi và đưa lại số tiền tương đương với mức lãi suất từ 10 đến 15.
Khi có thành viên nào muốn được nhận hụi trước kỳ hạn, Cúc đều không hoàn trả.
Tính đến thời điểm hiện tại, Cúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản tổng số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Đỗ Văn Công, chú tại huyện Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
Trước đó vào ngày 31 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long nhận tin báo của người dân.
Về hành vi cho vay lãi nặng. Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện bắt quả tang Công.
Đang thu tiền cho vay đối với một con nợ. Qua xác minh từ ngày 9 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9.
Công đã cho người này vay 480 triệu đồng với mức lãi suất trên 415% một năm.
Và tính đến thời điểm bị bắt, Công đã thu lãi của bị hại số tiền hơn 168 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang Nguyễn Chí Linh, chú tại huyện Thới Bình.
Về hành vi vận chuyển 1.490 bao thuốc lá nhập lậu.
Vào sáng ngày 22 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thới Bình phát hiện.
Nguyễn Trí Linh điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ Xuyên Á qua địa bàn xã Hồ Thị Kỷ.
Đang vận chuyển thuốc lá không rõ nguồn gốc với nhiều nhãn hiệu.
Khai thác nhanh, Linh thừa nhận đang trên đường vận chuyển thuốc lá từ địa bàn tỉnh Kiên Giang về Cà Mau.
Thì bị tổ tuần tra công an huyện Thới Bình bắt quả tang.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Bản, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng này.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.